Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 653 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới có liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay ghi nhận là 513 ca.
Số ca âm tính lần thứ nhất là 33 ca, lần hai là 36 ca và lần ba là 29 ca.
Số ca tử vong vì COVID-19 là 26 ca, số ca điều trị khỏi là 535 ca.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã có thêm 15 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Liên quan đến vụ việc trường tiểu học trung học cơ sở Nguyễn Khuyến tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức dạy học cho hơn 800 học sinh trong 2 ngày vừa qua, ngày 19 tháng 8.
Ngày hôm nay, UBND tp Biên Hòa đã tổ chức đoàn đến trường để kiểm tra, lập biên bản xử phạt hành chính.
Đồng thời yêu cầu trường phải dừng ngay việc tổ chức dạy học để phòng chống dịch COVID-19.
Làm việc với đoàn, ban giám hiệu nhà trường đã đưa ra lý do như chưa có quy định của tỉnh và thành phố Biên Hòa.
Theo lãnh đạo phòng giáo dục thành phố Biên Hòa khẳng định, cả hai lý do nhà trường đưa ra đều không thuyết phục.
Ngoài ra, trường còn vi phạm về quy định thời gian tựu trường của Sở Giáo dục mới ban hành.
Với thời gian tựu trường là ngày 1 tháng 9 và khai giảng năm học mới là ngày 5 tháng 9.
Trước lý giải của ban giám hiệu nhà trường, ông Nguyễn Duy Tân, Chánh Văn phòng Ubnd tp Biên Hòa khẳng định.
Việc trường tổ chức tập trung hơn 800 học sinh trong 2 ngày vừa qua là vi phạm quy định về công tác phòng chống dịch.
Và phải xử lý theo quy định.
Vào sáng cùng ngày, Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Nai đã có công văn khẩn.
Đề nghị kiểm tra xử lý thật nghiêm, đồng thời ra soát lại toàn bộ quy trình cấp phép hoạt động của trường.
Chuyển sang thông tin về an ninh trật tự.
Tại tỉnh Cà Mau, Tòa án Nhân dân tối cao mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Công Vũ.
Sinh năm 1990, trú tại thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Vụ án xảy ra vào ngày 16 tháng 11, nạn nhân và bị hại có mối quan hệ quen biết.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân với anh Nguyễn Văn Đương vào ngày 16 tháng 11 năm 2019.
Trần Công Vũ mang dao tự chế đến khu tập thể công nhân thuộc thị trấn Năm Căn tìm anh Đương để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp được anh Đương, mặc dù được nhiều người can ngăn.
Thế nhưng Vũ vẫn dùng dao tự chế đâm chém vào người khiến nạn nhân tử vong.
Theo hồ sơ, Trần Công Vũ có 4 tiền án, trong đó có một tiền án vẫn chưa được xóa án tích.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử giữ nguyên án sơ thẩm đã tuyên phạt Trần Công Vũ tù chung thân về tội giết người.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Hải Lý ở xã Bá Hiến.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện 15 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong số 15 đối tượng này có 7 nữ 8 nam ở độ tuổi từ 19 cho đến 24.
Ngoài các đối tượng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc còn có một số trường hợp ở các tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Hòa Bình, Tuyên Quang.
Qua xét nghiệm nhanh có 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Một chuyên án đánh bạc với quy mô lớn vừa được công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An triệt phá thành công và tạm giữ 9 đối tượng.
Các đối tượng đều là nam giới từ 33 cho đến 54 tuổi, đều trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, cầm đầu đường dây đánh bạc là Nguyễn Văn Thắng.
Để qua mắt được lực lượng chức năng, Thắng đã thuê xe ô tô chở các con bạc ra sông Lam, sau đó thuê thuyền đánh cá của người dân để tổ chức đánh bạc.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng thừa nhận về hành vi đánh bạc của mình nên tổ công tác tiến hành tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Kiểm tra người và trên xe của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ gần 200 triệu đồng, hai xe ô tô, một tàu vỏ sắt, hai bộ sóc đĩa và 10 điện thoại di động.